Những biến động về thị trường cùng với nỗ lực tăng chất đã giúp ngành lúa gạo Việt Nam có những đột phá về giá gạo xuất khẩu trong năm 2000.
Ở thời điểm này, các doanh nghiệp đang chạy nước rút để về đích cuối năm bằng cách nắm bắt các cơ hội đang mở ra từ thị trường gạo toàn cầu đang ở thời điểm sôi động nhất trong năm.
Mặc dù năm nay ảnh hưởng dịch bệnh, hạn mặn gay gắt kéo dài, nhưng đồng bằng sông Cửu Long vẫn có những vụ lúa bội thu.
Chỉ riêng vụ ba vụ thu đông, sản lượng đạt 4,4 triệu tấn, tăng 429 tấn so với vụ thu đông hai nghìn mười tám.
Giá lúa tươi cho nhóm lúa chất lượng cao và chất lượng trung bình trong 4 tháng qua giao động ở mức từ 6 đến 6.300 đồng một kg.
Trung bình một hectare lúa đạt 6 tấn, nông dân có lãi trên 15 triệu đồng một hectare.
Lượng lúa gạo chúng ta sản xuất ra cũng được bán, cũng được tiêu thụ một cách hợp lý, kịp thời.
Vì thế rằng là cái giá gạo, giá lúa.
Ở ngoài đồng cũng như giá gạo xuất khẩu luôn luôn giữ được một cái mức tốt cho cả người sản xuất, cho cả các doanh nghiệp tiêu thụ trong nước cũng như doanh nghiệp xuất khẩu.
Hiện bình quân gạo Việt Nam xuất khẩu có giá 529 usd một tấn, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm trước.
Sự đột phá về giá đến từ việc nâng cao chất lượng gạo xuất khẩu, bắt đầu từ nỗ lực tái cơ cấu ngành, sản xuất đi vào chất lượng.
Việt Nam mình là các cái nhà khoa học đã tái cơ cấu các cái giống lúa.
Thì hiện nay thì các cái giống lúa mình cũng đã ngon nhất thế giới cũng có và ngon chung cũng vẫn có.
Nhưng mà nói chung là đã nâng tầm cái giá trị của hạt gạo của chúng ta lên.
Chuyển biến tích cực của xuất khẩu gạo còn đến từ sự chủ động, đa dạng thị trường của các doanh nghiệp.
Cùng với đó là lực đẩy từ các hiệp định thương mại tự do, trong đó có EVFTA, giúp doanh nghiệp Việt Nam có điều kiện thâm nhập nhiều thị trường mới.
Đây chính là động lực giúp các doanh nghiệp tự tin cho cuộc đua nước rút xuất khẩu gạo ở thời điểm cuối năm, thị trường gạo toàn cầu đang sôi động.
Giá trong thời gian tới cũng sẽ là khá tốt và rõ ràng nhu cầu trên thị trường cũng đang vẫn còn lớn, khả năng suất từ tháng 11 trở đi sẽ có khả năng sẽ tăng tiếp.
10 tháng đầu năm, cả nước đã xuất trên 5,35 triệu tấn gạo, thu về gần 2,64 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 10% về kim ngạch so với cùng kỳ.
Với giá gạo đang ổn định, ở mức cao chưa từng có, xuất khẩu gạo đang tăng tốc về đích cho kế hoạch cả năm 2020 đạt từ 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.